Nắng hạn gay gắt kéo dài đang khiến cho người dân tỉnh Bình Định lâm vào cảnh thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng, cuộc sống hàng ngày bị đảo lộn.
Hiện tại thì Ubnd tỉnh đang yêu cầu các đơn vị khẩn trương triển khai ứng phó với hạn hán.
Để giải quyết nước sinh hoạt cho người dân vùng khô hạn, trước mắt chính quyền cần hỗ trợ vận chuyển nước sạch từ các nhà máy nước đến cấp cho người dân với định mức hỗ trợ tối thiểu là 50 lít một hộ một ngày.
Ở những vùng có nguồn nước ngầm thì mở thêm mạng đường ống, các công trình cấp nước đã có sẵn để cấp nước, đồng thời hỗ trợ kinh phí cho người dân khoan giếng, bơm lấy nước ngầm sử dụng.
Hiện Bình Định có 165 hồ chứa thủy lợi thì có đến 140 hồ cạn nước.
Dưới mực nước chết, 25 hồ chứa còn lại chỉ đạt 24% dung tích thiết kế.
Nắng hạn làm cho gần 11.500 ha lúa của vụ hè thu bị thiếu nước, 481 ha lúa bị chết khô vì hạn hán.